Ngày 11 tháng 5 tại thành phố Thái Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tổ chức phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với hai vợ chồng bị cáo là Nguyễn Văn Lẫm, sinh năm 1962, Phạm Thị Quyết, sinh năm 1900.
Trú tại số 138 đường Nguyễn Danh Đới, phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ và Bùi Mạnh Tiến con nuôi Đường Nhuệ bị tòa triệu tập với tư cách là người có nghĩa vụ và trách nhiệm liên quan.
Đây là vụ án được Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình xét xử sơ thẩm tháng 6 năm 2019, liên quan đến việc hai bị cáo vay tổng số tiền 900 triệu đồng của vợ chồng ông Đỗ Văn Tới.
Sinh năm 1956 và bà Lê Thị Tuyết, sinh năm 1966, trú tại thành phố Thái Bình, bằng hợp đồng thế chấp tài sản là chiếc xe ô tô Camry.
Trong phiên tòa sơ thẩm, bị cáo.
Bị tuyên án 14 năm tù giam, bị cáo Quyết 13 năm tù giam.
Trong phiên xét xử phúc thẩm, vợ chồng bị cáo Lẫm quyết kháng cáo vì cho rằng bị oan.
Hội đồng xét xử phúc thẩm cho rằng quá trình điều tra và xét xử ở cấp sơ thẩm còn sơ sài, việc quy kết hành vi của các bị cáo chưa rõ ràng.
Do đó, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định hủy bản án sơ thẩm ngày 12 tháng 6 năm 2019 của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Chuyển hồ sơ vụ án cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình để giải quyết theo quy định tại Bộ Luật Tố tụng Hình sự.